Do nắng nóng kéo dài đã làm nhiều cây trồng, đặc biệt nhiều diện tích lúa rẫy của đồng bào các dân tộc vùng cao tỉnh Nghệ An đã gieo trỉa nhưng không thể nảy mầm.
Một số diện tích gieo trước đã bị chết cháy, nhiều hộ dân đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu đói nghiêm trọng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Mùa rẫy năm 2019, 137 hộ dân tộc Khơ Mú, bản Hạt Tá Vén, xã biên giới Keng Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An gieo trỉa được hơn 100 hecta diện tích lúa rẫy. Rồi, chia đi.
Đây là nguồn lương thực chính cung cấp cho toàn bộ nhân khẩu của người dân trong bản.
Tuy nhiên, thời tiết nắng nóng kéo dài làm cho nhiều diện tích lúa của bà con nơi đây không thể nảy mầm.
Một số khác đã mọc mầm cũng bị khô héo không thể phát triển, khiến người dân không khỏi lo lắng.
Nhưng mà thời gian này là nóng hạn hạn là khoảng cách ở gần tháng là lúa là không mọc lên, bị chết hàng ngày, bị chết hết, không biết là làm răng. Đề nghị là Đảng và nhà nước quan tâm đến dân để làm thế nào để dân là ấm no. Nắng nóng khiến 85 hecta lúa rẫy mới chỉa ở xã Cang Đu bị chết và khó nảy mầm.
Hai hectare diện tích ruộng nước bị khô hạn, thiếu nước.
Tưới. Trong thời gian qua, do thời tiết nắng nóng kéo dài làm ảnh hưởng đến cây trồng như lúa ruộng và lúa rẫy.
Trong thời gian tới, nếu trời mà không mưa thì có nguy cơ.
Ở trên địa bàn xã Keng Đu sẽ lúa sẽ bị chết và dân sẽ mất mùa và thiếu đói.
Tại xã vùng sâu Bảo Nam.
Có tổng số 647 hộ dân chủ yếu là đồng bào dân tộc Khơ Mú.
Lương thực của bà con nơi đây cũng chủ yếu dựa vào luân canh lúa rẫy.
Trong đợt nắng nóng này, có hơn 90% diện tích lúa bị chết.
Địa bàn này hiện có tới 56,7% là hộ nghèo.
Nên hiện tại bà con rất lo lắng vì cái đói đang hiện hữu. Theo báo cáo của người dân thì một số hộ là cũng đã triển khai là trồng trỉa lần thứ hai. Theo đánh giá của chúng tôi, nếu như là trong thời gian tới, nếu.
Không có mưa, có nguy cơ là rất là cao thì không đủ đảm bảo được lương thực cho người dân.
Hiện, thời tiết nắng nóng trên địa bàn Nghệ An, đặc biệt là khu vực miền núi vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, đồng bào các dân tộc thiểu số sống chủ yếu vào luân canh, dãy dốc.
Đang có nguy cơ đối mặt với thiếu đói lương thực.